các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tại buổi họp, phóng viên đặt câu hỏi, biến chủng Omicron đã xuất hiện.
Thành phố Hồ Chí Minh có thay đổi các hoạt động dịp Tết Nguyên đán hay không.
Trao đổi về vấn đề này, Phó Ban chỉ đạo Phạm Đức Hải thông tin.
Đến nay, cả nước có 108 ca mắc COVID-19 do biến chủng Omicron.
Riêng thành phố Hồ Chí Minh có 68 ca.
Người dân không quá hoang mang, lo lắng.
Thành phố đã và đang triển khai đồng bộ giải pháp để ứng phó với biến chủng Omicron này.
Thành phố đề nghị người dân hết sức bình tĩnh nhưng không chủ quan, tiếp tục thực hiện 5K và vaccine.
Ý thức của từng người dân sẽ giúp cho chúng ta kiểm soát được dịch bệnh.
Ông Hải nêu lời kêu gọi của ban chỉ đạo.
Theo ông Hải, cần hết sức bình tĩnh và hiện tại.
Thành phố Hồ Chí Minh chưa có gì thay đổi các hoạt động trong dịp Tết.
Các hoạt động như đường hoa, đường sách, hội hoa xuân vẫn thực hiện theo kế hoạch.
Về phản ánh của báo chí, hiện có tình trạng lơ là.
Trong khai báo y tế, ông Hải cho hay.
Khi thành phố bắt đầu thực hiện việc công bố dịch và khi thành phố liên tục đạt cấp 1.
Qua khảo sát, có thể thấy còn khá nhiều cơ quan, đơn vị thực hiện chưa nghiêm việc khai báo y tế.
Do đó thành phố mong muốn người dân đừng vì mất một ít thời gian mà không thực hiện việc khai báo y tế.
Thứ hai, đề nghị các cơ quan đơn vị và tổ chức thực hiện nghiêm.
Đừng cho rằng là vùng xanh rồi, tiêm chủng vaccine rồi thì lơ là việc khai báo y tế.
Thứ ba, đề nghị các quận huyện tăng cường nhắc nhở, kiểm tra, thực hiện nghiêm việc khai báo y tế trên địa bàn.
Do đó xin nhắc lại, người dân tuyệt đối không nên quá hoang mang trước biến chủng mới này.